Đền thờ Bác Hồ được xây dựng tại xã Châu Thới, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu, cách xa trung tâm thành phố Bạc Liêu khoảng hơn 20 km về hướng Tây.
Đặc biệt năm 1998, đền thờ Bác tại đây được Bộ Văn hóa Thông tin, nay là Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, xếp hạng di tích lịch sử cấp quốc gia.
Cách đây gần 50 năm, ngày 5 tháng 9 năm 1969, trong lúc cuộc kháng chiến chống Mỹ xâm lược vào giai đoạn ác liệt.
Được tin Bác Hồ kính yêu mãi mãi đi xa, Đảng bộ quân dân xã Châu Thới, huyện Vĩnh Lợi, Bạc Liêu bàng hoàng đau đớn.
Nghĩ đến công lao trời biển và tình yêu thương bao la của Bác Hồ đối với nhân dân miền Nam ruột thịt.
Đảng bộ và nhân dân xã Châu Thới có tâm nguyện là quyết tâm xây dựng đền thờ Bác.
Để tưởng nhớ Bác Hồ.
Ngày 19 tháng 5 năm 1972, đền thờ Bắc Hồ đã khánh thành tại xã Châu Thới, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Năm 1998, Bộ Văn hóa Thông tin, nay là Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã xếp hạng ngôi đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh tại xã Châu Thới, huyện Vĩnh Lợi là di tích lịch sử cấp quốc gia.
Đây là niềm tự hào của Đảng bộ và quân dân tỉnh Bạc Liêu nói chung và của huyện Vĩnh Lợi nói riêng.
Có thể nói đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh ở xã Châu Thới đã trở thành địa chỉ đỏ.
Thu hút đông khách trong và ngoài tỉnh đến tham quan, viếng Bác để bày tỏ tấm lòng biết ơn.
Đến công lao vô cùng to lớn của Người đối với Tổ quốc và nhân dân.